Ngày 17 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết đã phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Phân sinh năm 1972, quê ở An Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 7 năm 2021, chủ căn hộ chung cư trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh thuê đối tượng Nguyễn Thị Phân.
Giúp việc nhà và giao chìa khóa căn hộ chung cư cho người này.
Ngày 25 tháng 1, chủ nhà về quê và giao nhà cho Nguyễn Thị Phân quản lý.
Tuy nhiên sau đó, nữ giúp việc này đã bỏ về quê và điện thoại cho chủ nhà thông báo không làm giúp việc nữa.
Sau khi trở về thành phố Hồ Chí Minh, chủ nhà kiểm tra thì phát hiện bị mất 47 lượng vàng SJC trị giá gần 3 tỷ đồng.
Sự việc được nạn nhân trình báo công an.
Nhận tin báo, Công an tp Thủ Đức phối hợp với phòng cảnh sát hình sự khẩn trương điều tra, xác định nghi phạm là Nguyễn Thị Phân.
Ngày 6 tháng 2, các trinh sát đã phát hiện bắt giữ khi đối tượng Nguyễn Thị Phân đang lẫn trốn.
Tại một khách sạn ở tỉnh Tiền Giang và thu hồi 43 lượng vàng SJC và gần 52 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Thị Phân khai do thiếu tiền tiêu xài và nợ nần nên trộm cắp tài sản của chủ nhà.